Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, thị trường bất động sản vẫn đang dư thừa nguồn cung căn hộ trung và cao cấp.
Trong khi cầu về nhà ở bình dân luôn cao nhưng chưa bao giờ đủ cung.
Một vấn đề đáng suy ngẫm, Việt Nam là quốc gia có tốc độ tiêu thụ rượu bia đứng đầu thế giới.
Tỷ lệ thuận với số lượng các vụ tai nạn giao thông có nguyên nhân do uống rượu bia.
Ngoài ra, những thông tin đáng chú ý về thị trường sẽ có trong nhịp sống kinh tế hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Những ngày giữa tuần đã chứng kiến giá vàng thế giới và trong nước đều quay đầu giảm nhẹ.
Do nhiều nhà đầu tư chốt lời sớm.
Theo dự báo từ thị trường kinh tế đang suy giảm do chiến tranh thương mại.
Có thể các ngân hàng trung ương sẽ giảm lãi suất, giá vàng tiếp tục có cơ hội đi lên.
Tập đoàn Doji niêm yết giá vàng SJC mua bán ở quanh mức 36,4 đến 36,5 triệu đồng một lượng.
Giữ nguyên mức giá chiều mua và giảm 50.000 đồng một lượng chiều bán so với chốt phiên trước.
Tranh lệch mua bán là 100.000 đồng một lượng.
Theo các chuyên gia, giá vàng giảm nhẹ là do nhà đầu tư chốt lời sớm sau phiên tăng nóng vừa qua.
Hiện nay, 80% người dân thành thị không thể mua nhà tại những dự án nhà ở thương mại.
Có chất lượng vào hàng tối thiểu và có giá bán thấp nhất trên thị trường.
Vì giá bán đã cao gấp 7 đến 8 lần mức thu nhập mỗi năm của một hộ gia đình trung lưu.
Thực tế, giá nhà ở vẫn không phù hợp với khả năng chi trả của số đông người dân.
Các nhà đầu tư vẫn chỉ tập trung vào phân khúc trung và cao cấp với giá trên 25 triệu đồng một mét vuông.
Mà bỏ qua phân khúc nhà ở bình dân, nhà ở xã hội.
Một nguyên nhân khác là có đến 70 80% các giao dịch được thực hiện thông qua đội ngũ môi giới.
Đầu cơ mua đi bán lại để chi phối và chiếm lĩnh thị trường.
Thị trường bất động sản còn chịu ảnh hưởng từ sự thiếu minh bạch của các cơ quan quản lý.
Nhà nước cần siết chặt cơ chế trong quản lý giám sát để tránh sự đầu cơ.
Cần nghiên cứu các quỹ tài chính để hỗ trợ các dự án phát triển nhà ở giá rẻ.
Thưa quý vị và các bạn, sau 10 năm thành lập, vấn đề giữ hay bỏ quỹ bình ổn giá xăng dầu lại tiếp tục được đưa ra bàn luận.
Theo Hiệp hội Xăng dầu Việt Nam, việc trích lập và sử dụng quỹ bình ổn giá khiến người tiêu dùng chịu thiệt hơn là được lợi.
Vì bản chất là người tiêu dùng đang phải ứng trước cho quỹ.
Việc sử dụng quỹ bình ổn giá cũng mang đậm tính can thiệp hành chính nên làm meo mó giá cả thị trường xăng dầu.
Hiệp hội Xăng dầu Việt Nam kiến nghị bỏ quỹ bình ổn giá để lĩnh vực xăng dầu hoạt động theo cơ chế thị trường.
Diễn biến theo xu hướng chung của giá thế giới.
Các doanh nghiệp xăng dầu khác nhau đang sở hữu lượng quỹ bình ổn giá khác nhau.
Nghịch lý là có khi trích quỹ cả năm nhưng chỉ xả một vài kỳ điều hành đã âm quỹ.
Điều đó cho thấy cơ quan điều hành giá đang lạm dụng quỹ bình ổn giá.
Làm nhiễu loạn thị trường, gây thiệt hại cho người tiêu dùng. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu và gian lận thương mại và hàng giả, Ban Chỉ đạo 389 vừa có văn bản đề nghị các đơn vị.
Hiện nay hàng hóa giả mạo hàng Việt Nam đang gây thất thu thuế và làm thiệt hại cho người dân.
Ban chỉ đạo 389 đã đề nghị lực lượng chức năng tập trung điều tra.
Rà soát để kịp thời phát hiện, ngăn chặn hàng hóa giả mạo xuất xứ.
Nhãn mác để có biện pháp quản lý theo đúng quy định pháp luật.
Thưa quý vị, từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 1 tháng 6.
Các hãng hàng không Việt sẽ áp dụng nhiều quy định mới ảnh hưởng đến giá vé và hành lý ký gửi của hành khách.
Jetstar Pacific sẽ tính phí ký gửi hành lý tăng theo độ dài đường bay.
Từ ngày 20 tháng 5, Vietnam Airlines sẽ có thêm hạng vé khuyến mãi đặc biệt trên chặng quốc tế.
Không bao gồm 20 kg hành lý ký gửi và không được phép hoàn hủy thay đổi ngày giờ bay.
Hành khách không bay đúng ngày giờ sẽ phải bỏ vé.
Từ ngày 1 tháng 6, Vietjet Air sẽ tăng giá phụ thu thay đổi tên hành khách bay nội địa.
Từ 340.000 đồng lên 374.000 đồng so với trước ngày 1 tháng 6.
Trong một báo cáo công bố năm 2018, Tổ chức Y tế Thế giới đã đánh giá mức tiêu thụ rượu bia của người Việt.
Ở bậc cao nhất so với các quốc gia khác trong khu vực.
Ước tính trung bình mỗi người Việt Nam trên 15 tuổi tiêu thụ 8,3 lít cồn nguyên chất trong một năm.
Nhiều hơn hẳn người Trung Quốc và gấp 4 lần người Singapore.
Việt Nam là quốc gia có tốc độ tăng tiêu thụ.
việt nam có tốc độ tăng tiêu thụ rượu bia lớn nhất thế giới gần chín mươi kể từ năm hai nghìn mười
Năm 2017, bình quân mỗi người Việt uống gần 9 lít đồ uống có cồn.
Đáng tiếc, số liệu tốc độ tiêu thụ rượu bia tăng chóng mặt lại tỷ lệ thuận với số vụ tai nạn giao thông.
Có nguyên nhân do uống rượu bia.
Năm 2016, 40% vụ tai nạn giao thông tại Việt Nam liên quan đến uống rượu bia.
Thời gian gần đây, có tới 65 đến 70% các vụ tai nạn giao thông mà người điều khiển phương tiện.
Liên quan đến vi phạm nồng độ cồn.
Thưa quý vị, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về thị trường.
Các thông tư quy định và những điểm đáng chú ý đối với người tiêu dùng.
Quý vị có thể theo dõi qua trang web nhândântv.vn, chuyên mục Nhịp sống kinh tế.